Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Tĩnh, vào chiều ngày hôm nay có thêm hai trường hợp đều ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh dương tính với SARS-CoV-2.
Như vậy là trong ngày hôm nay, tỉnh Hà Tĩnh đã ghi nhận 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó ở huyện Lộc Hà có 3 người và huyện Hương Sơn là 2 người.
Trước đó, khi nghe thông tin tìm người của ngành y tế đối với những người có liên quan đến điểm tắm nước ngọt công cộng ở bãi biển Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Hai người này đã khai báo y tế với chính quyền địa phương và được lấy mẫu xét nghiệm hướng dẫn phòng chống dịch covid mười chín.
Vào chiều ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Tĩnh khẳng định hai trường hợp này đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện nay, huyện Hương Sơn đã phối hợp với ngành y tế triển khai các biện pháp phòng chống dịch như là phong tỏa, phun hóa chất tiêu độc khử trùng khu vực bệnh nhân sinh sống.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc với hai trường hợp này, triển khai lấy mẫu xét nghiệm cho các trường hợp có liên quan cũng như là khu vực phong tỏa nơi các bệnh nhân cư trú.